Thời gian bùng phát lần thứ hai của dịch COVID-19 tại nước ta tính đến nay đã là 11 ngày.
Trong suốt thời gian vừa qua, liên tục các ca nhiễm mới được ghi nhận.
Thậm chí con số tử vong đã lên tới gần 10 người.
Mặc dù toàn Đảng, Chính phủ, các cấp, các ngành từ trung ương đến địa phương.
Đã và đang dồn tổng lực để kiểm soát đợt bùng phát mới của dịch bệnh này.
Thế nhưng có một thực tế là người dân tại nhiều nơi vẫn đang rất thờ ơ, chủ quan với dịch bệnh.
Không khó để bắt gặp những hình ảnh người dân tụ tập đông người mà chẳng cần đeo khẩu trang như thế này.
Ở bất kỳ con phố nào tại thủ đô Hà Nội.
Dù là một trong những con phố buôn bán sầm uất nhất Hà Nội.
Nhưng dọc tuyến phố Hàng Ngang Hàng Đào.
Các tiểu thương ở đây cũng chẳng mang đến việc trang bị khẩu trang.
Không biết lý do là gì, vì Hà Nội chưa bùng dịch hay Hà Nội đã từng kiểm soát dịch lần một rất tốt.
Nên việc đeo khẩu trang, một biện pháp đơn giản nhất nhưng vô cùng quan trọng.
Trong cuộc chiến chống SARS-CoV-2 lại đang không được nhiều người để tâm.
Mặc dù có rất nhiều người dân đã tự ý thức được chuyện bảo vệ bản thân.
Nhưng thực tế, việc người đeo người không cũng sẽ chẳng thể tạo nên một tấm khiên bảo vệ cho cả cộng đồng.
nếu mà mình không đeo khẩu trang thì bản thân mình là người bị lây nhiễm đầu tiên
cái thứ hai là mình cũng kiểu như làm ảnh hưởng cho tất cả gia đình và kiểu như mọi người
Người ta luôn ấy ạ. Nếu mà mình không đeo khẩu trang ấy thì bản thân mình là người là bị lây nhiễm đầu tiên. Cái thứ hai là mình cũng kiểu như làm ảnh hưởng cho tất cả gia đình và kiểu như mọi người. Trong lúc mà dịch bệnh như này là mình phải có ý thức để cho mọi người coi như đỡ phải ảnh hưởng.
Mặc dù Hà Nội đã yêu cầu các nhà hàng được bán hàng nhưng phải tiến hành giãn cách.
Hai người cách xa từ 1 mét trở lên.
Nhưng từ ngoài vỉa hè cho đến bên trong những không gian chật trội như quán cà phê.
Nhiều người dường như vẫn thờ ơ với những quy định về giãn cách xã hội.
Phải đến khi lực lượng chức năng có mặt trực tiếp nhắc nhở.
Họ mới bắt đầu thực hiện quy định giãn cách tối thiểu là 1 mét. Đi tuyên truyền vận động ấy, thì mục đích lớn nhất là gì? Là để làm sao là nâng cao được cái ý thức của người dân và người ta hiểu được cái chủ trương đúng đắn của thành phố, của quận và người ta tự giác thực hiện. Đó là cái tiêu chí lớn nhất.
Còn bằng các hình thức để mà xử lý vi phạm bằng phạt thì chúng tôi là hạn chế nhất. Không khó để ngồi cách xa nhau 1 mét.
Càng không khó để có thể đeo được một chiếc khẩu trang.
Nhưng cái khó ở đây là ý thức của một bộ phận người dân vẫn còn chủ quan.
Hiện nay số ca mắc covid 19 tại Việt Nam vẫn gia tăng từng ngày.
Một sự chủ quan nhỏ vào thời điểm nhạy cảm hiện nay cũng có thể khiến dịch bùng phát trở lại.